Ban nhân dân thành phố đã có các văn bản chỉ đạo khai báo y tế bằng mã QR khi vào ra các địa điểm công cộng bằng hai hình thức khai báo trực tuyến.
Tại đường dẫn tờkhaiyt.vn hoặc khai báo thông qua ứng dụng Vietnam Health Declarations, Bluezone, nCoV cài đặt trên điện thoại thông minh.
Tuy nhiên, số lượng người đã quét là rất ít so với thực tế.
Tính đến hết ngày 9 tháng 8, trên phạm vi toàn thành phố, số địa điểm đã đăng ký quét mã QR là 100.
7 ngày vừa qua, trung bình có 141.869 lượt quét một ngày.
Vì vậy, Sở Chỉ huy thành phố chỉ đạo giám đốc, người đứng đầu các sở ban ngành, đơn vị trực thuộc thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện nghiêm việc quét mã QR để đảm bảo việc truy vết được nhanh chóng.
Khoanh vùng chính xác, kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh.
Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lưu Văn Sơn.
Trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương về tội vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Trước đó, tối ngày 31 tháng 7 năm 2021, trong khi đang điều trị nhiễm COVID-19 tại bệnh viện giã chiến của tỉnh.
Sơn đã lợi dụng sự sơ hở của lực lượng chức năng bỏ trốn khỏi khu điều trị.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Vĩnh Phúc khẩn trương truy tìm, đến 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy và đưa đối tượng.
Trở về lại bệnh viện điều trị.
Ngoài nguy cơ lây lan COVID-19 ra cộng đồng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên xác định.
Hành vi của Lưu Văn Sơn gây thiệt hại hơn 290 triệu đồng là chi phí cho các hoạt động điều tra.
Truy tìm, truy vết phòng chống dịch bệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận cho biết đã áp giải Trần Thắng Thanh Sơn.
Và Nguyễn Văn Xá cùng chú tại xã Phước Diêm, huyện Thuận Nam.
Đến thực nghiệm hiện trường vụ trộm cắp tài sản tại nhà chị Lý Thị Lựu ở xã Phước Diêm, huyện Thuận Nam.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 8 năm 2021, Xá rủ Sơn và một đối tượng chưa rõ danh tính đi trộm cắp tài sản.
Để có tiền sử dụng ma túy, sau khi đột nhập ba nhà ở cùng thôn Lạc Tân 2, xã Phước Diêm nhưng không lấy được tài sản.
Xá và Sơn đột nhập vào nhà chị Lựu, chiếm đoạt hơn 74 triệu đồng và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận sau khi trộm cắp được tài sản.
Đã chia cho Xá 29 triệu đồng, Sơn chiếm đoạt số tiền còn lại để tiêu xài cá nhân và mua ma túy đá.
Khám xét nhà các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ một bịch ma túy và 15 triệu đồng.